Hàng trăm quân nhân dự bị thuộc các lực lượng tinh nhuệ của quân đội Israel đã từ chối nhận nhiệm vụ để ủng hộ làn sóng biểu tình phản đối kế hoạch cải cách tư pháp kéo dài suốt vài tháng qua.
Nguồn tin cho hay khoảng 450 sĩ quan và binh lính thuộc các đơn vị đặc biệt của tình báo quân đội và 200 binh sĩ thuộc các đơn vị an ninh mạng của quân đội Israel đã không đến chỗ làm để phản đối việc chính phủ Israel đang thúc đẩy đưa ra quốc hội các dự luật cải cách.
Theo đó sẽ tước bỏ đáng kể quyền độc lập của tòa án tối cao.
Tại Israel, các sĩ quan và quân nhân dự bị thuộc các đơn vị đặc biệt vẫn được huy động làm việc, kể cả không phải trong tình huống khẩn cấp, mặc dù trên cơ sở tự nguyện, và việc họ từ chối nhận nhiệm vụ mang tính biểu tượng cao về mặt quốc phòng an ninh trong làn sóng biểu tình. Which its role as a watchdog parliament becomes powerful. Stoltz says he's long held concerns about this, but now feels he must take action. With strong words that go beyond just the ceasefire. They emphasize the fracture between secular. They regularly conduct strikes on Gaza.